Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 12 bị cáo.
Có đơn kháng cáo trong vụ án gang thép Thái Nguyên Tisco.
Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 9 tháng 11 đến hết ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Tại phiên tòa xét xử phúc thẩm, bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty thép Việt Nam VNS.
Do sức khỏe yếu nên đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Trong phiên tòa sáng nay, phần lớn hội đồng xét xử dành thời gian cho phần thủ tục kiểm tra căn cước.
Và công bố bản án sơ thẩm cùng với nội dung kháng cáo của các bị cáo cũng như người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án.
Trong phần thủ tục, bị cáo Đỗ Xuân Hòa, nguyên kế toán trưởng Tisco.
Có đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa do luật sư bào chữa của bị cáo Hòa đang phải cách ly, không đến được phiên tòa.
Trước đề nghị này, hội đồng xét xử đã dành thời gian hội ý.
Sau đó chủ tọa cho biết vẫn quyết định tiếp tục phiên phúc thẩm.
Trước đó vào tháng 4 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo nhận định của hội đồng xét xử cấp sơ thẩm.
Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên do Tisco làm chủ đầu tư.
Cấp quyết định đầu tư là Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Năm 2007, đơn vị trúng thầu xây dựng là Tập đoàn Khoa học Công nghệ và Thương mại Luyện kim Trung Quốc MCC.
Giá trị hợp đồng trọn gói hơn 160 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, các bị cáo trong vụ án đã không thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Không đạt được hiệu quả của dự án mà còn gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.